Chào mừng quý vị và các bạn đến với khung giờ quen thuộc của chương trình Điểm tựa tương lai.
Thưa quý vị và các bạn, năm 2020, ngành bảo hiểm xã hội đặt mục tiêu tăng thêm ít nhất 300.000 người.
Tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, nâng tổng số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện lên khoảng 800.000 người.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19, công tác phát triển đối tượng tham gia bị ảnh hưởng không nhỏ.
Để hoàn thành mục tiêu đã đề ra nhưng vẫn bảo đảm phòng chống dịch hiệu quả, ngành bảo hiểm xã hội.
Tại các địa phương đã đổi mới nhiều phương thức tuyên truyền đa dạng, phù hợp với tình hình.
Sau đây là những ghi nhận của chúng tôi tại Bảo hiểm xã hội tỉnh Tuyên Quang.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Theo thống kê Bảo hiểm xã hội Việt Nam, tính đến hết tháng 4 năm 2000.
Số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện trên cả nước là 557.000, đạt 46,5% kế hoạch giao.
Giảm 16 đối tượng tham gia so với cùng kỳ năm 2017.
Nguyên nhân do tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, công tác tuyên truyền thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Không được triển khai đúng tiến độ.
Thực hiện cách ly xã hội dẫn đến.
Không phối hợp được với bưu điện tổ chức các hội nghị tuyên truyền nên hầu như không phát triển được đối tượng tăng mới.
Tại Bảo hiểm xã hội tỉnh Tuyên Quang, trong thời gian diễn ra dịch bệnh.
Công tác phát triển người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế trên địa bàn tỉnh gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, bằng việc đa dạng, đổi mới hình thức tuyên truyền đã giúp Bảo hiểm xã hội tỉnh.
Vẫn đạt được nhiều kết quả tích cực trong công tác phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Tính đến thời điểm này, số người tham gia bảo hiểm xã hội trên địa bàn đạt khoảng 7.800 người.
Tăng mới khoảng 1 đối tượng.
Chỉ tính riêng trong hoạt động hưởng ứng tháng vận động triển khai bảo hiểm xã hội toàn dân.
Bảo hiểm xã hội tỉnh phối hợp với Bưu điện tỉnh tuyên truyền vận động được trên 500 người tham gia. Dịch Covid-19 xảy ra thì ảnh hưởng chung đến cả nước cũng như là tỉnh Tuyên Quang, và cái việc mà thực hiện các chỉ tiêu nhiệm vụ mà do Bảo hiểm xã hội Việt Nam giao cũng như là Ủy ban nhân dân tỉnh giao.
Các chỉ tiêu phát triển bảo hiểm xã hội bắt buộc, bảo hiểm xã hội tự nguyện và bảo hiểm y tế là gặp rất nhiều khó khăn.
Tuy vậy thì Bảo hiểm xã hội tỉnh Tuyên Quang cũng đã nỗ lực để tập trung đẩy mạnh và tổ chức thực hiện các giải pháp bằng các hình thức.
Thứ nhất là tập trung báo cáo kịp thời Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh và Bảo hiểm xã hội Việt Nam để có chỉ đạo những cái giải pháp để tháo gỡ khó khăn.
Thứ hai là tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Thay bằng hình thức truyền thống như trước kia là tổ chức hội nghị trực tiếp, phối hợp với các sở ban ngành, phối hợp với bưu điện tỉnh để tổ chức các hội nghị khai thác và phát triển đối tượng.
Thì chúng tôi đa dạng hóa các hình thức truyền thông.
Đối với mạng xã hội thì chúng tôi đã đồng hành cùng với Bưu điện tỉnh trong việc tổ chức bằng hình thức live stream là phát video trực tiếp đến đối tượng và đến toàn thể người dân.
Để triển khai chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện cũng như là bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Với phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà, tuyên truyền chính sách và phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Phương thức này hiện đang được xem là lợi thế và là giải pháp hữu hiệu nhất trong thời điểm diễn ra dịch bệnh.
Việc nhân viên bảo hiểm xã hội phối hợp với các đại lý thu đến tận nhà người dân đã thể hiện được vai trò cánh tay nối dài để đưa các chủ trương.
Chính sách về bảo hiểm xã hội và bảo hiểm y tế đến gần hơn với các tầng lớp nhân dân, giúp người dân được tiếp cận một cách đầy đủ, chính xác nhất.
Những lợi ích của bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Bảo hiểm xã hội tỉnh thì cũng đã phối hợp với Bưu điện tỉnh thì thông qua cái việc đổi mới các hình thức tuyên truyền, thay vì các hình thức tuyên truyền trực tiếp.
Truyền thống như trước kia là tổ chức các hội nghị tập trung thì đã đi đến từng nhà người dân một để triển khai chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Cũng như là bảo hiểm y tế hộ gia đình và đồng thời hướng dẫn trực tiếp để người dân hiểu rõ hơn về chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Cũng như bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Và người dân tham gia để sau này khi hết tuổi lao động thì có thể được hưởng các chế độ an sinh xã hội.
Trước tình hình dịch bệnh như vậy thì thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc giãn cách xã hội thì cái hình thức mà tổ chức hội nghị tập trung đông người.
Thì lại không phù hợp trong cái điều kiện như vậy, thì chúng tôi cũng tổ chức thành những cái nhóm nhỏ xuống tuyên truyền trực tiếp đến từng hộ và từng người dân một.
Kể cả là ở tại gia đình, kể cả là tại nơi mà.
Bà con đang tham gia sản xuất, ví dụ như là trên nương chè hay là tại đồng ruộng.
Năm 2020 là ảnh hưởng của dịch Covid, do đó là trong công tác tuyên truyền chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế đối với người dân thì cũng đã thay đổi cái hình thức.
Là trước đây là những năm trước là thực hiện là tuyên truyền trực tiếp tại hội trường của Ủy ban nhân dân xã, thì năm nay do cái dịch bệnh Covid thì để giãn cách xã hội thì chúng tôi thực hiện là.
Chia theo nhóm đến các từng hộ dân để tuyên truyền và vận động bà con tham gia.
Mình đến tận nhà dân thì mình cũng sẽ trả lời được những cái thắc mắc của bà con về cái tính ưu việt của Đảng và Nhà nước trong thể hiện ở chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện và bảo hiểm y tế.
Hiệu quả của việc tuyên truyền bảo hiểm xã hội khi đến từng nhà dân không chỉ giúp cá nhân hiểu rõ về lợi ích khi tham gia bảo hiểm xã hội.
Mà từ đó họ cũng là cầu nối tuyên truyền đến nhiều người hơn nữa trong việc đưa chính sách bảo hiểm xã hội đến với mọi người.
Chị Nguyễn Thị Mai Hương khi được tuyên truyền và nhận thấy lợi ích khi tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, ngoài việc tham gia cho cả gia đình, chị thường xuyên tuyên truyền đến người thân, bạn bè hiểu để cùng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Khi được cán bộ huyện bên bảo hiểm xã hội huyện về tư vấn cho tôi về vấn đề bảo hiểm.
Của người dân về tự nguyện đóng tự nguyện thì tôi thấy rất là tốt, vì thứ nhất là đến khi về già mình sẽ không phụ thuộc vào ai cả.
Thứ nhất là được cái bảo hiểm y tế, thứ hai đồng lương là mình không phải nhờ ai chăm sóc.
Khi tôi cảm thấy bảo hiểm xã hội tự nguyện này tốt thì tôi sẽ tuyên truyền cho người nhà, bạn thân, anh em cùng tham gia để cũng có quyền lợi như tôi.
Tôi thì hưởng chế độ của nhà nước.

Nhưng mà tôi thấy rằng là cái chế độ bảo hiểm tự nguyện này nó rất thiết thực đối với những người mà không có chế độ lương hưu về sau này.
Nếu bây giờ mà ai mà có cái điều kiện mà đóng ấy, mà cố gắng nên đóng thì nó sẽ có một cái khoản tiền sau khi mình mất sức.
Khi già yếu lúc đó để một cái hỗ trợ cho cuộc sống về sau này.
Thì đó là cái thiết thực mà đó là cái chế độ rất là ưu việt của chế độ nhà nước ta.
Tôi sẽ cũng dựa theo cái chính sách chế độ với cái tính ưu việt này.
Thì đối với các con cháu mà nó hiện nay nó đến tuổi.
Lao động thì mà nó chưa có chế độ bảo hiểm thì tôi sẽ tuyên truyền cho các con các cháu cũng tham gia chế độ này.
Bên cạnh hình thức tuyên truyền đi từng ngõ, gõ từng nhà trong thời điểm dịch.
Việc phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện bằng hình thức trực tuyến trên mạng xã hội.
Cũng được Bảo hiểm xã hội và Bưu điện tỉnh phối hợp tích cực và đạt được những tín hiệu khả quan.
Trong thời gian diễn ra dịch bệnh, ngành bưu điện và ngành bảo hiểm xã hội.
Đã phối hợp tổ chức được hai hội nghị tuyên truyền bằng hình thức trực tuyến.
Mỗi một chương trình thu hút khoảng 30.000 lượt xem, 1.000 bình luận tương tác hỏi đáp về các chế độ bảo hiểm xã hội.
Thực hiện tuyên truyền thông qua hình thức phát trực tuyến trên mạng xã hội trong thời điểm dịch.
Đã phát triển khoảng 70 người đăng ký tham gia sau chương trình.
Khi mà dịch bệnh diễn biến phức tạp hơn nữa, việc cách ly lại được nâng lên một cái bước cao nữa.
Thì cái việc mà đến xuống các địa phương thì cũng có nhiều các cái vùng mà người ta thực hiện là.
Hạn chế cái việc ngoài địa phương ra vào.
Thì chúng tôi chuyển sang một cái hình thức mới là thực hiện cái hình thức live stream qua mạng xã hội.
Để tuyên truyền về cái chế độ chính sách và tương tác trực tiếp với các cái người dân thông qua cái mạng xã hội.
Bằng cái việc là comment điện thoại, sau đấy thì điện thoại và tuyên truyền giới thiệu trực tiếp.
Thế thì trong cái chương trình mà chúng tôi tổ chức những cái buổi live stream đấy.
Cái sự tương tác của nhân dân ở trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang cũng rất lớn.
Cũng đến hàng nghìn người dân mà trực tiếp và tương tác và tham gia cũng xem các cái chương trình tuyên truyền đấy.
Và chúng tôi cũng có phát triển, trong đấy thì cũng rất nhiều người cũng đã là tham gia và về cái bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Thông qua hình thức trực tuyến thì người dân, cái công tác truyền thông thì lan tỏa rất là rộng.
Và người dân bằng cái công nghệ cũng như là mạng xã hội thì được lan tỏa nhiều.
Và đồng thời là biết.
Đến nhiều hơn về chính sách bảo hiểm xã hội.
Việc này thì do Bưu điện tỉnh làm là chính và Bảo hiểm xã hội tỉnh Tuyên Quang.
Cùng đồng hành với bưu điện trong việc tổ chức thực hiện.
Và cái việc livestream trực tiếp thì khá hiệu quả đối với lại người dân khi tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Sử dụng mạng xã hội, ứng dụng công nghệ thông tin trong phát triển người tham gia bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế đang phát huy hiệu quả tích cực.
Loại hình truyền thông này không chỉ mang tính tình thế trong tình hình dịch bệnh mà cần được triển khai nhiều hơn nữa.
Bởi xu thế, thói quen của người tham gia đang dần thay đổi.
Nhất là tầng lớp lao động trẻ sử dụng rất nhiều điện thoại thông minh, thích sự tương tác nhanh chóng, thuận tiện.
Việc tổ chức thực hiện cũng khá đơn giản, ít tốn kém.
Chỉ cần nắm vững các kiến thức về chính sách bảo hiểm xã hội đều có thể trả lời trực tiếp cho người xem hiểu rõ hơn.
Với tình hình đối phó với dịch bệnh, vừa phải phát triển kinh doanh.
Vừa phải đảm bảo cái nhiệm vụ chính trị của nhà nước giao là phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Bưu điện tỉnh Tuyên Quang đã thực hiện giải pháp là tuyên truyền và phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Thông qua hình thức live stream trên mạng xã hội Facebook.
Giải pháp này thì là giải pháp rất là mới, tuy nhiên thì cũng là rất phù hợp với xu thế phát triển của xã hội 4.0 hiện nay.
Giải pháp này thì vừa giảm bớt chi phí, giảm bớt nhân lực và giảm bớt thời gian.
So với là hình thức tổ chức hội nghị thông thường.
Trong thời gian tới, để thu hút thêm nhiều người dân và lao động tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Tuyên Quang đang tích cực tăng cường công tác tuyên truyền, phối hợp chặt chẽ với các đơn vị liên quan.
Đẩy mạnh các hội nghị tuyên truyền chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp nói chung.
Và bảo hiểm xã hội tự nguyện nói riêng, góp phần nâng cao nhận thức của mọi người dân.
Bên cạnh đó, Bảo hiểm xã hội tỉnh cũng tiếp tục đa dạng hóa các hình thức tuyên truyền phù hợp với từng nhóm đối tượng.
Như phối hợp với các cơ quan thông tấn, báo chí trên cổng thông tin điện tử của Bảo hiểm xã hội tỉnh.
Trên các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo, đảm bảo công khai, minh bạch và hiệu quả.
Ngoài ra, để tiếp tục mở rộng các kênh đại lý thu bảo hiểm xã hội Tuyên Quang còn triển khai ký kết hợp tác.
Tăng cường thêm kênh tuyên truyền về chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế đến với nhân dân.
Phấn đấu đạt và vượt chỉ tiêu 8.700 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện đã đề ra trong năm 2020.
Phát triển, mở rộng phạm vi bao phủ của bảo hiểm xã hội là mục tiêu trước mắt và lâu dài.
Để hướng tới bảo hiểm xã hội toàn dân, bảo đảm an sinh xã hội cho người lao động.
Trong những tháng còn lại.
để hoàn thành mục tiêu trước mắt và lâu dài để hướng tới bảo hiểm xã hội toàn dân
Ngành bảo hiểm xã hội sẽ phối hợp chặt chẽ với các sở ngành, cơ quan biêu điện.
Đẩy mạnh các hình thức thông tin tuyên truyền phù hợp đến các cơ quan, doanh nghiệp và người dân.
Đồng thời, các địa phương cần tăng cường tổ chức hội nghị khách hàng tuyên truyền.
Vận động phát triển người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện phù hợp với tình hình.
Những chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện được mở rộng để giúp cho người lao động tự do được tham gia.
Để khi hết tuổi lao động được hưởng các chế độ như người hưu trí.
Khi tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, người dân được hưởng 5 quyền lợi chính như sau.
Tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện nếu nam đủ 60 tuổi, nữ đủ 55 tuổi trở lên.
Và có đủ 20 năm đóng bảo hiểm xã hội trở lên sẽ được hưởng lương hưu hàng tháng.
Người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện sẽ được cấp bảo hiểm y tế miễn phí khi đang hưởng lương hưu.
Người đang hưởng lương hưu hoặc đang tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện đủ từ 5 năm trở lên qua đời.
Thì thân nhân được hưởng tiền mai tăng phí và tiền tuất một lần.
Lương hưu của người tham gia được điều chỉnh trên cơ sở mức tăng của chỉ số giá tiêu dùng.
Và tăng trưởng kinh tế phù hợp với quỹ bảo hiểm xã hội.
Người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện được nhà nước hỗ trợ tiền đóng.
Khi tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện với thời gian hỗ trợ tối đa là 10 năm.
Trong thời điểm tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Một số người lao động đã lựa chọn hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Điều này trực tiếp ảnh hưởng đến quyền lợi trước mắt và về lâu dài của người lao động. Khi người lao động lựa chọn hưởng bảo hiểm xã hội một lần, điều này trực tiếp ảnh hưởng đến quyền lợi.
Cụ thể, người lao động mất đi cơ hội được hưởng lương hưu.
Mất nguồn tài chính hỗ trợ và ổn định cuộc sống lâu dài khi bị suy giảm khả năng lao động.
Hết tuổi lao động. Không được cấp miễn phí thẻ bảo hiểm y tế, quyền lợi hưởng bảo hiểm y tế.
Người hưởng bảo hiểm xã hội một lần khi mất, gia đình không được hưởng trợ cấp mai tăng phí.
Thân nhân không được hưởng trợ cấp tuất theo quy định so với lựa chọn hình thức hưởng lương hưu.
Việc người lao động nhận bảo hiểm xã hội một lần.
Sau này tham gia lại bảo hiểm xã hội sẽ không được cộng nối thời gian đóng bảo hiểm xã hội mà tính thành thời gian đóng mới.
Việc nhận bảo hiểm xã hội một lần là phải chấp nhận sự thiệt thòi rất lớn.
Khi với 22% mức tiền lương tháng đóng vào quỹ hưu trí, tử tuất.
Thì một năm tổng mức đóng là 2,64 tháng lương.
Việc cân nhắc, lựa chọn nhận bảo hiểm xã hội một lần là điều hết sức quan trọng với mỗi người lao động.
Chương trình Điểm tựa tương lai tuần này của chúng tôi cũng xin được tạm dừng tại đây.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.